Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua 21 tháng 1, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong 10 ngày thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn, từ ngày 11 tháng 1 năm 2024 cho đến ngày 21 tháng 1 năm 2024.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 30.491 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Riêng trên tuyến quốc lộ 1A, số ma men bị xử lý đã là 3.173 trường hợp.
Thông qua hoạt động tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 124.533 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tạm giữ 42.522 phương tiện, tước 25.320 giấy phép lái xe các loại.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, điểm nổi bật trong công tác tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A là Cục Cảnh sát Giao thông đã chỉ đạo công an địa phương.
Trên tuyến, thử nghiệm ứng dụng công nghệ, kết nối tuần tra liên tuyến và hoạt động tuần tra kiểm soát.
cảnh sát giao thông